Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết tổng số ca được điều trị khỏi từ trước tới nay là 92.738 bệnh nhân.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có tổng cộng 255.748 ca covid mười chín.
Trong đó đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là có 251.
Riêng tại Hà Nội vào trưa ngày 14 tháng 8, theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội.
Trên địa bàn thủ đô tiếp tục ghi nhận thêm 21 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Và trong đó có 7 ca ghi nhận tại cộng đồng và 14 ca tại khu vực cách ly.
Trước tình hình diễn biến đang ngày càng phức tạp, nhằm tập trung ngăn chặn, đẩy lùi và tiến tới kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19.
Nhiều tỉnh thành đã tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tp hcm đặt ra mục tiêu đến ngày 15 tháng 9 sẽ kiểm soát được tình hình dịch bệnh với các tiêu chí cụ thể.
Theo đó, đến Chủ nhật ngày 15 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố kế hoạch chính thức.
Theo hướng tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại Đà Nẵng, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã thống nhất chủ trương từ 8 giờ ngày 16 tháng 8 đến 8 giờ ngày 23 tháng 8.
Dừng tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, người dân không được ra khỏi nhà, thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó.
Nhà cách ly với nhà.
Cơ quan công sở, đơn vị giảm tối đa số lượng người làm việc tại trụ sở.
Chỉ cử người ở lại làm những công việc thật sự cần thiết.
Các doanh nghiệp sản xuất tại các khu công nghiệp và khu công nghệ cao được phép hoạt động.
Và chỉ được tối đa 30% số lượng người lao động tại đơn vị.
Tất cả các cơ quan đơn vị doanh nghiệp phải đảm bảo tổ chức ba tại chỗ.
Ubnd tỉnh Khánh Hòa cũng quyết định thực hiện cách ly toàn xã hội đối với toàn thành phố Nha Trang.
Từ ngày 14 tháng 8 đến giờ ngày 20 tháng 8.
Tại Bình Định, chiều ngày 13 tháng 8.
Chủ tịch ubnd tỉnh cũng quyết định toàn tỉnh sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 của chính phủ đến hết ngày 25 tháng.
Trước đó, tỉnh Bình Định đã giãn cách xã hội toàn tỉnh theo chỉ thị 15 của chính phủ.
Từ 6 giờ ngày 1 tháng 8 để phòng chống dịch.
Tính đến nay đã có hơn 18 triệu liều vaccine từ các nguồn khác nhau về đến Việt Nam.
Trong quý 4 năm 2021, số lượng vaccine sẽ về nhiều và rồn rập.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương.
Cần phải tăng tốc tiêm chủng để đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
Đến nay, tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 13 256 472 liều.
Theo Bộ Y tế, trong 2 tuần gần đây, tiến độ tiêm chủng trên cả nước đang được đẩy mạnh.
Trung bình mỗi ngày tiêm gần 400.000 mũi.
Để việc vận chuyển bảo quản nhanh nhất, bảo đảm tuyệt đối an toàn đến các địa phương kịp thời.
Bộ Y tế yêu cầu kho bảo quản tại các quân khu trong tuần này phải xong, phải được cấp phép.
Thực hiện cơ chế điều hành quân khu ngay từ lô vaccine sau.
Nơi nào khó khăn thì quân đội sẽ huy động phương tiện của quân đội thực hiện.
Bộ Y tế cũng đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông sớm khởi động chiến dịch truyền thông.
Kêu gọi người dân tải app, khai báo đầy đủ, đăng ký tiêm và triển khai cấp giấy chứng nhận tiêm chủng.
Qua phần mềm quét mã qr code, nhất là các địa điểm công cộng.
Trong đó có các điểm tiêm chủng.
Kết quả xét nghiệm cũng được liên thông và trả qua phần mềm.
Thưa quý vị, nhằm phát hiện và ngăn chặn các loại tội phạm lợi dụng thời gian giãn cách xã hội.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, các tổ công tác cảnh sát cơ động.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra lưu động trên khắp các tuyến phố Hà Nội.
Và để hiểu rõ hơn về công việc của các chiến sĩ cảnh sát cơ động làm nhiệm vụ vào ca đêm như thế nào.
Mời quý vị hãy cùng phóng viên ANTV theo chân tổ công tác thuộc Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm Hà Nội.
Các thành viên trong tổ công tác nhận trang thiết bị và công cụ hỗ trợ để.

Khách quan thì.
Những trường hợp sau khi kiểm tra và nhắc nhở đều được ghi vào sổ theo dõi tuần lưu của tổ công tác.
Rồi, tôi gửi cho anh giấy tờ nhé. Vâng, em cảm ơn anh. Rồi.
Tổ tuần tra cảnh sát cơ động là thực hiện là tuần lưu liên tục, chú ý vào các tuyến phố nhỏ, các tuyến phố trọng điểm.
Tuần lưu liên tục để kịp thời phát hiện, để đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Như buổi tuần tra kiểm soát hôm nay thì tổ chủ yếu là tập trung vào kiểm tra hành chính.
Cơ bản hôm nay là tất cả các người.
Kiểm tra mà tổ tuần tra kiểm tra là đều đầy đủ giấy tờ.
Đồng hồ đã bước sang ngày mới, chỉ còn ánh đèn và sự bình yên.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng gồm bộ đội biên phòng, công an, hải quan.
Vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển số lượng lớn ma túy tại khu vực biên giới.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 30 phút.
Ngày 14 tháng 8, tại thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng bộ đội biên phòng, đội kiểm soát ma túy cục hải quan tỉnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Trị, công an huyện Hướng Hóa.
Phối hợp và bắt giữ Hồ Văn Long sinh năm 2000, trú tại huyện Hướng Hóa.
Có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường là 60 viên nén màu hồng hình trụ.
Đối tượng Long khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Hiện vụ án đang được đấu tranh mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Cao Bằng, Công an tỉnh Cao Bằng vừa phát hiện và bắt giữ thêm một cán bộ trong vụ bán methadone.
Cho người nghiện tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật của tỉnh này.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng quyết định khởi tố bị can đối với Đàm Văn Huy.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Huy là cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cao Bằng đã cấu kết với các đối tượng.
Nguyễn Thị Thục Anh, Lý Văn Luân và Hoàng Thị Trao thiết lập đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng trên khai nhận số methadone trên là do đối tượng Thục Anh và Hoàng Thị Trao cấu kết với nhau.
Bí mật lấy từ kho chứa methadone của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cao Bằng.
Mang đi bán cho các đối tượng nghiện ma túy có nhu cầu sử dụng.
Đối tượng Đặng Văn Huy đã nhiều lần mua methadone với Nguyễn Thị Thục Anh.
Rồi bán lại cho các con nghiện khác để kiếm lời.
Còn đối tượng Lý Văn Luân là người có vai trò giúp sức để nhóm người trên phạm tội.
Cơ quan công an đã xác lập chuyên án đấu tranh bắt quả tang các đối tượng đã giao dịch mua bán 1.900 ml methadone.
Với hành vi giết người, Nguyễn Văn Tấu sinh năm 1939, trú tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Văn Tấu sống chung cùng.
Cùng nhà với con gái ruột là Nguyễn Thị Phụng sinh năm 1966 và con rể là Đào Văn Dõng sinh năm 1961.
Vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 8, ông Dõng và vợ xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Nên ông Dõng dọn đồ ra phía sau nhà để ngủ và uống rượu một mình.
Sau đó ông Dõng có gọi điện cho bà Phụng bảo mang ảnh thẻ cá nhân của mình đến chỗ ông Dõng.
Nhưng bà Phụng không thực hiện.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, ông Dõng ra nhà trước đập cửa kính và đe.
sẽ giết bà phụ
Sẽ giết ông Tấu và bà Phụng.
Ông Tấu khuyên con rể bình tĩnh nhưng ông Dõng không nghe mà tiếp tục hăm dọa.
Nên ông Tấu đã lấy cây búa cầm thủ sẵn trên tay đập nhiều nhát vào đầu ông Dõng.
Khiến ông Dõng tử vong.
Sau khi gây án, ông Tấu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Triệu Sơn và Công
nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.